Kính chào quý vị và các bạn.
Sáng nay, sau khi đi sâu vào khu vực Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi, bão số 4 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, đi sâu vào đất liền.
Và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Tuy bão đã suy yếu nhưng ngoài khu vực Vịnh Bắc Bộ, Quảng Trị đến Cà Mau.
Vẫn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Trở lại thời tiết trên đất liền, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai.
Sẽ có mưa vừa mưa to với lượng mưa lên tới 70 150 mm, có nơi trên 180 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sau đó do vẫn chịu sự chi phối của nhiễu động gió đông nên khu vực tiếp tục có mưa rông trên diện rộng.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt tại đây chỉ giao động từ 21 đến 30 độ.
Trong khi đó, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, mưa rào và rông rải rác chỉ xảy ra vào cuối ngày.
Nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Nên nhiệt độ trưa chiều tại đây vẫn giao động trong ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Lui xuống Trung Bộ, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa to đến rất to, với lượng mưa có thể lên tới 100 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Vùng mưa to tập trung chính ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất đá khu vực ven sông suối.
Sau đó mưa có xuống giảm dần.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực không cao, giao động trong khoảng từ 22 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong đêm nay vẫn duy trì mưa.
Rông trên diện rộng, lượng mưa phổ biến 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Sau đó mưa rông ở phần Đà Nẵng đến Bình Định sẽ giảm dần.
Còn khu vực từ Phú Yên đến Bình Thuận, mưa rông mạnh vẫn duy trì.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động từ 23 đến 32 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, trong đêm nay vẫn có mưa rông mạnh.
Với lượng mưa từ 20 đến 40 mm.
Có nơi trên 70 mm.
Sau đó do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
nên mưa rông vào lúc chiều tối vẫn duy trì trên diện rộng.
Người dân nơi đây cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động từ 19 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong đêm nay cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm.
Có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc.
Và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sau đó mưa rông vẫn sẽ duy trì trên khu vực.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi.
Giao động từ 23 đến 32 độ.